Tại thành phố Hải Phòng, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động.
Cuộc thi trực tuyến tìm hiểu về 90 năm truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cuộc thi được tổ chức bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 12 cho tới giữa tháng 3 năm sau.
Giải thưởng có trị giá lên tới 80 triệu đồng.
Đội tuyển đoạt giải nhất sẽ được tham gia hành trình tuổi trẻ vì biển đảo quê hương năm 2019.
Nhân dịp này, Trung ương Đoàn cũng đã cho ra mắt ứng dụng Thanh niên Việt Nam.
Các thí sinh sẽ tham gia cuộc thi trên ứng dụng này và đây cũng là kênh cung cấp những thông tin cơ bản về tổ chức đoàn hội.